Tất cả chúng ta hãy biến đau thương thành hành động.
Mỗi người trên một mặt trận, mỗi người một nhiệm vụ, cùng chung sức đồng lòng.
Nhất định phải chiến thắng giặc Covid-19, nhất định phải chấm dứt những ngày tháng đau thương này.
Đó là những lời nói đầy đau xót của ông Nguyễn Hồng Trương, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Dương.
Trong lá thư chia buồn đẫm nước mắt gửi đến gia đình nữ hộ sinh Dương Nguyễn Thủy Trinh, 32.
Tuổi, nhân viên khoa sản, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương đã mất vì Covid-19.
Trong quá trình điều trị bệnh nhân. Bức thư có đoạn.
Trong niềm thương tiếc vô hạn, chúng tôi vẫn tin tưởng rằng.
Dù nữ hộ sinh Dương Nguyễn Thủy Trinh đã ra đi, gia đình và các đồng nghiệp.
Vẫn sẽ mãi mãi tự hào về người chiến sĩ áo trắng đã hy sinh trong sự nghiệp bảo vệ và chăm sóc sức khỏe người dân.
Cái chết đối với từng người vốn dĩ là một hành trình cô đơn, không thể chia sẻ cùng ai.
Nay điều khủng khiếp nhất của đại dịch Covid-19 không chỉ là chia cách tình thân.
Cắt đứt sự giao tiếp trong xã hội.
Mà còn đẩy những người nhiễm và người chết vào hoàn cảnh đơn độc đến tận cùng.
Nữ hộ sinh Dương Nguyễn Thùy Trinh và những bệnh nhân không may.
Đã phải chấm dứt sự sống của mình trong sự tàn nhẫn của cái chết do đại dịch COVID-19.
Chúng tôi rất đau xót nhưng cũng tự hào vì sự hy sinh của một người đồng nghiệp.
Sẽ góp phần mang lại sự sống cho rất nhiều người ở lại.
Nữ hộ sinh Dương Nguyễn Thủy Trinh đã bị nhiễm COVID-19.
Và điều trị tại bệnh viện Giã Chiến, phường Phú Chánh, thị xã Tân Uyên.
Đây là nơi tiếp nhận.
Điều trị bệnh nhân mắc COVID-19 nặng và rất nặng.
Do đang mang thai lại không thể tiêm phòng vaccine COVID-19.
Đã trở nặng cách đây một tuần và tử vong vào tối 16 tháng 8.
Cuối thư, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Dương cũng đã gửi gắm niềm tin.
Về ngày chiến thắng không xa với Covid-19.
Đứng trước sự tàn nhẫn của đại dịch, chúng ta sẽ có một con đường.
Là phải chiến đấu và phải chiến thắng.
Như vậy mới đem lại cuộc sống mạnh khỏe, bình an vốn có trước đây.
Quay trở lại với chúng ta.